Thời gian qua, tình trạng ném gạch đá vào xe ô tô đang lưu thông trên đường diễn ra trên nhiều tuyến đường.
Ở khắp ba miền Bắc Trung Nam, gây bức xúc dư luận xã hội và hoang mang cho người tham gia giao thông.
Mặc dù nhiều vụ việc đã được cơ quan chức năng phát hiện, xử lý nghiêm.
Song gần đây, tình trạng ném gạch vào ô tô lại tái diễn trên tuyến cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Anh Trần Trung Ngọc là nạn nhân của vụ ném gạch xảy ra trên đường cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Vào đêm ngày 26 tháng 3 vừa qua. 2 ngày sau vụ việc, anh Ngọc vẫn chưa hết bàng hoàng.
Đây là chiếc ô tô mà anh đã chở gia đình từ Hà Nội về Thái Nguyên.
Kính chiếc xe đã không còn nguyên vẹn. Hôm qua đi về đến đó thì tự nhiên xe mình kêu là bùm một cái, rung xe đây.